Công an tỉnh Yên Bái cho biết đơn vị vừa phối hợp cùng đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1.
Cục Cảnh sát Giao thông bắt giữ đối tượng có hành vi tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Tại km số 122 cao tốc Nội Bài Lào Cai thuộc địa phận Yên Bái, lực lượng công an phát hiện bắt giữ Dương Quang Đại.
Trú tại phường Phú Xá, thành phố Thái Nguyên, điều khiển xe ô tô 20A 54398 vận chuyển 9 bánh heroin và một bọc ni lông.
Chứa nhiều viên ma túy tổng hợp với trọng lượng hơn 520 gram. Đại khai nhận vận chuyển thuê từ hai người dân tộc ở Thác Bạc, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Từ lời khai của Đại, lực lượng công an đã bắt giữ thêm hai đối tượng liên quan đang chờ ở khu vực trạm dừng nghỉ km 110.
Chiều Hà Nội đi Lào Cai, thu giữ nhiều tăng vật liên quan. Hiện các đối tượng cùng tăng vật đã được bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Yên Bái để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.